Thời gian gần đây tại huyện miền núi Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam xuất hiện tình trạng cây tiêu chết hàng loạt không rõ nguyên nhân.
Theo thống kê ban đầu, đến nay hàng nghìn gốc tiêu bị thối rễ, chết, khiến nhiều hộ dân trồng tiêu thiệt hại nặng nề.
Sau đợt mưa lớn kéo dài vừa qua, vườn tiêu của bà Nguyễn Thị Tám, xã Tiên Châu, huyện Tiên Phước.
Đã có hàng trăm gốc tiêu ngập úng bị vàng lá, rụng dần rồi chết hàng loạt.
Từ lúc lá úa cho đến khi rụng xuống chỉ diễn ra trong khoảng thời gian ngắn nên gia đình trở tay không kịp.
Không riêng gì gia đình bà Tám mà nhiều vườn tiêu khác trên địa bàn xã Tiên Châu cũng bị chết hàng loạt.
Trước tình trạng tiêu chết, người dân đã dãi vôi, phun thuốc nhưng không có hiệu quả.

Cây tiêu là nguồn thu nhập lớn của người dân huyện Tiên Phước.
Bình quân nếu trồng được hơn 100 gốc tiêu, mỗi năm người dân thu nhập khoảng từ 70 đến 80 triệu đồng.
Hiện toàn huyện có khoảng 100 hectare tiêu, chủ yếu tập trung ở các xã Tiên Phong, Tiên Thọ, Tiên Châu, Tiên Hiệp.
Trước tình trạng tiêu chết hàng loạt và chưa có dấu hiệu dừng lại, các hộ trồng tiêu mong muốn.
Phòng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Tiên Phước sớm xác định nguyên nhân và hướng dẫn bà con.
Cách chăm sóc nhằm giảm thiểu thiệt hại do tiêu chết gây ra.